Thành công đại dịch COVID-19, gửi tới toàn thể cán bộ, y bác sĩ những tình cảm chân thành, sự tri ân sâu sắc với những nỗ lực cống hiến thời gian qua, nhấn mạnh ngành đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng, toàn diện, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngành y tế cũng đã góp phần xây dựng hoàn thiện thể chế, chính sách, hệ thống pháp luật và tổ chức thực thi hiệu quả pháp luật liên quan đến lĩnh vực y tế.
Thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành y tế tiếp tục thực hiện hiệu quả các nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, trong đó đặc biệt lưu ý đến nghị quyết số 20, 21 của Trung ương Đảng về bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân và công tác dân số trong tình hình mới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đặc biệt lưu ý ngành y tế bám sát mục tiêu nâng cao sức khỏe nhân dân cả về thể chất, tinh thần, tầm vóc và chất lượng cuộc sống, đồng thời hướng tới việc bao phủ, chăm sóc sức khỏe và bảo hiểm y tế toàn dân. Trước mắt tập trung hoàn thiện.
Tham mưu Chính phủ trình Quốc hội luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật bảo hiểm y tế trong năm nay, để đảm bảo luật bảo hiểm y tế có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm sau, phù hợp với quy định của luật khám chữa bệnh.

chủ tịch quốc hội vương đình huệ đặc biệt lưu ý ngành y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay
chủ tịch quốc hội vương đình huệ đặc biệt lưu ý ngành y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để đảm bảo luật bảo hiểm y tế trong năm nay để
Đều đánh giá cao cơ quan soạn thảo trong việc chuẩn bị hồ sơ dự án luật.
Một cách công phu, đầy đủ, đảm bảo chất lượng.
Cùng với đó, nhiều ý kiến tán thành với một số quy định mới trong dự thảo luật.
Nhằm hoàn thiện và đáp ứng đầy đủ các yêu cầu thực tiễn của công tác cảnh vệ.
Liên quan đến bảo vệ các cái hội nghị lễ hội thì tôi cũng nghĩ rằng là gọn vào lại này thì cũng đỡ hơn.
Chỉ có khi mà có các đồng chí lãnh đạo chủ chốt tham dự.
Hoặc là các cái nhân vật thuộc cái diện được bảo vệ như là đã nêu ở trong cái quy định.
Có cái quy định sau này là trong các cái trường hợp khác mà cần thiết.
Thì đồng chí Bộ trưởng Công an có thể có quyền quyết định thêm.
Tôi nghĩ là như vậy thì vừa giảm được cái số đối tượng cảnh vệ về mặt sự kiện nhiều quá.
Nhưng mặt khác vẫn có thể đảm bảo được yêu cầu về an ninh, yêu cầu về đối ngoại khi cần thiết.
Tại phiên họp về vấn đề này, thay mặt cơ quan soạn thảo.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng khẳng định đây là vấn đề đã có trong thực tiễn.
Cũng là một vấn đề quan trọng trong lần sửa đổi bổ sung này.
Từ năm 2018 đến nay và đều phải nói rất là xác đáng.
Nếu không áp dụng biện pháp cảnh vệ thì nguy cơ là mất an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội, ảnh hưởng đến quan hệ đối ngoại nó sẽ xảy ra. Thì tất.
Tôi thấy là ý kiến của cả ủy ban và các cái ủy ban khác của Quốc hội.
Rất tán thành cái này và chính phủ cũng tán thành rất cao.
Cái này là một cái rất là linh động và trở thành cái nội dung chủ yếu trong cái sửa đổi lần này.
Tại phiên họp, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cũng đã giải trình thêm xung quanh một số vấn đề.
Được các đại biểu nêu như các chế độ chính sách cho công tác cảnh vệ, bổ sung đối tượng cảnh vệ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chân thành cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu những ý kiến này để hoàn thiện dự án luật.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập.
Và ra mắt Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng phát triển và chuyển giao công nghệ khoa học hình sự.
Ngày 11 tháng 1 năm 2024, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định số 186 QD BCA.
Về việc thành lập và quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy của Trung tâm Nghiên cứu.
Ứng dụng, phát triển và chuyển giao công nghệ khoa học hình sự thuộc Viện Khoa học Hình sự.
Việc thành lập trung tâm đánh dấu bước phát triển mới của công tác khoa học hình sự.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập, phát triển theo hướng tiếp cận, nghiên cứu và áp dụng công nghệ tiên tiến.
Hiện đại của thế giới và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và phục vụ nhu cầu tổ chức.
Xã hội công dân. Đồng thời thể hiện sự quyết tâm thực hiện quyết định số 29 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đề án hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự đến năm 2025 trong Công an Nhân dân.
Sự ra đời của trung tâm được kỳ vọng giúp sản xuất thành công các sản phẩm phục.
Kỹ thuật hình sự, thay thế hàng nhập ngoại với chi phí thấp, tự chủ về vật tư, phương tiện.
Ứng dụng các sản phẩm mới, tiên tiến, tạo bước đột phá để đi tắt, đón đầu, làm chủ trang thiết bị.
Hiện đại, góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự. Sau 2 năm triển khai đề.
Án 06 của Chính phủ, với vai trò chủ công, Công an tỉnh Nghệ An luôn gương mẫu đi đầu triển khai quyết.
Liệt các giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện, qua đó góp phần thúc đẩy chuyển đổi số trong lực.
Công an nói riêng, trên địa bàn tỉnh Nghệ An nói chung. Không kể ngày đêm, vượt qua mọi khó khăn.
Với quyết tâm chính trị cao, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An tập trung thực hiện chiến.
Dịch 90 ngày đêm, cao điểm 70 ngày đêm, đẩy mạnh các giải pháp bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu.
Phục vụ triển khai quy định của luật cư trú năm 2020 về việc bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Cấp căn cước công dân, bảo đảm dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống, tiếp nhận giải quyết hồ sơ qua.
Dịch vụ công trực tuyến, cấp tài khoản định danh điện tử. Làm đăng ký cho người dân ở địa bàn xã là rất thuận lợi cho người dân, tạo điều.
tính đến cuối tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba công an tỉnh đã cấp được gần ba triệu căn cấp công dân gắn chip
Kiểu mẫu, đầy đủ với tiện nghi để phục vụ nhân dân. Tính đến cuối tháng 12 năm 2023, Công an tỉnh đã cấp được gần 3 triệu căn cước công dân gắn chip, vượt thời hạn Bộ Công an giao 52 ngày, cho 100% công dân đủ điều.
Kiện duy trì dữ liệu dân cư, bảo đảm đúng đủ sạch sống, đã thu nhận hơn 2 triệu tài khoản và.
Kích hoạt thành công gần 2 triệu tài khoản định danh điện tử, vượt gần 40% chỉ tiêu thu nhận và.
Trên 10% chỉ tiêu kích hoạt của Bộ Công an giao. Triển khai các tiện ích trên ứng dụng VNeID giúp mang lại nhiều lợi ích cho người dân. Bọn tôi làm theo truyền thống, tức là phải photo công chứng rất nhiều hồ sơ đi kèm để chứng minh cái việc cái hồ sơ là nó đủ điều kiện. Thì bây giờ là qua cái cổng.

Công an Nghệ An là một trong những địa phương trên cả nước hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ làm sạch dữ liệu.
Dân cư phối hợp với các sở ngành liên quan tập trung làm sạch dữ liệu chuyên ngành để phục vụ kết nối.
Chia sẻ. Bên cạnh đó, tập trung tổ chức cấp tài khoản an sinh xã hội.
Đối tượng hộ nghèo, cận nghèo đủ điều kiện, đẩy mạnh thanh toán học phí bằng phương thức không dùng tiền mặt.
Đồng thời, tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 với thủ tục cấp hộ chiếu.
Không gắn chip điện tử với nhiều cách làm hay, hiệu quả.
Hồ sơ thủ tục đều được số hóa và tái cấu trúc sử dụng nếu khi có nhu cầu phát sinh.
Các quy trình thủ tục hành chính đều được công khai, minh bạch về thời gian, quy trình, thời hạn.
Để người dân và doanh nghiệp kiểm soát.